Sáu đối tượng đang tổ chức đánh bài ăn thua bằng tiền trên thuyền du lịch do Nguyễn Văn Sơn, cư trú xã Tân Thới, huyện Tân Phú Đông điều khiển thì bị lực lượng công an tỉnh Tiền Giang bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng, tạm giữ 12 điện thoại di động và 51 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng thừa nhận Nguyễn Phụ Sĩ, sinh năm 1979, cư trú xã Tân Thới, huyện Tân Phú Đông là chủ phương tiện, đồng thời cũng là đối tượng tổ chức cờ bạc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.